Một ngọn lửa đã bao trùm ngôi nhà hai tầng số 37 đường Lê Hiến Mai, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Rất may không có thiệt hại về người.
Nhận được tin báo cháy, 6 xe cứu hỏa cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy quận Liên Chiểu.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, khẩn trương triển khai công tác dập lửa.
Đến 6 giờ cùng ngày thì ngọn lửa đã cơ bản được khống chế.
Theo người dân địa phương, khu vực cháy là một cơ sở sản xuất nến với diện tích khoảng 500 m hai.
Tại hiện trường, ngọn lửa đã thiêu trụi gần như toàn bộ tài sản.
Nguyên nhân hiện đang được lực lượng chức năng điều tra xử lý.